Từ nay cho đến hết ngày 17 tháng 8, công dân tỉnh Bến Tre đang sinh sống, làm việc và học tập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được tỉnh này tiếp nhận đón về quê.
Đây cũng là lần thứ hai tỉnh này thực hiện chiến dịch đón công dân.
Các công dân Bến Tre về quê phải có kết quả xét nghiệm Covid-19 âm tính.
Tiêm ngừa vaccine lần một ít nhất trước ngày 14 tháng 8 và trước khi lên xe tiếp tục test nhanh covid mười chín.
Ngoài đoàn xe chở công dân, ban liên lạc đồng hương Bến Tre tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hệ hỗ trợ xe tải chở xe máy của công dân từ tp hcm về đến nơi an toàn.
Trên mỗi xe có một cán bộ y tế và một tình nguyện viên hỗ trợ người dân trong suốt chuyến đi.
Xe cũng đã được khử khuẩn đảm bảo an toàn phòng chống dịch và người đi trên xe phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Các công dân này được đưa thẳng về khu cách ly tập trung của các huyện.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 8, huyện Giồng Trôm đoàn xe đón công dân đã về đến các điểm cách ly tập trung.
Tại trường trung học phổ thông Phan Văn Trị thuộc xã Bình Hòa.
Tại đây các công dân sẽ được cách ly tập trung 7 ngày, sau đó tự theo dõi tại nhà thêm 14 ngày.
Được biết, dự kiến đến hết ngày 17 tháng 8 sẽ có khoảng 770 công dân Bến Tre được đón về quê.
Điều này sẽ góp phần giảm tải cho thành phố Hồ Chí Minh tập trung mọi điều kiện nhân lực để.